Thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản trị giá gần 31 triệu đồng.
Đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu sinh năm 1995, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó Hiếu điều khiển xe máy từ nhà đến địa bàn huyện Xuân Lộc.
Tìm nhà dân sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay trộm cắp và cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Hiếu đã thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản.
Trị giá gần 31 triệu đồng tại địa bàn huyện Xuân Lộc. Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định Hiếu là thủ phạm.
Của các vụ trộm và cướp giật nói trên nên công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt giữ.
Đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu có 3 tiền án về các tội cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản.
Và vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.